Thưa quý vị, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh cho biết, chỉ trong vòng 2 ngày.
Từ ngày 26 đến ngày 27 tháng 10, Bộ đội Biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Đã tiếp nhận gần 1.000 lao động từ Campuchia về nước.
Đa số các trường hợp này là lao động bất hợp pháp tại Campuchia.
Theo đó, trong ngày 26 tháng 10, tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp cùng các cơ quan chức năng tiếp nhận gần 500 trường hợp.
Là lao động người Việt Nam xuất cảnh sang Campuchia làm việc tại nhiều nơi.
Trong đó có các tụ điểm cờ bạc trá hình.
Trong sáng nay, lực lượng chức năng tại đây tiếp nhận thêm gần 400 trường hợp.
Và dự kiến trong hôm nay sẽ tiếp nhận thêm một số trường hợp từ phía Campuchia.
Để đảm bảo phục vụ tốt công tác tiếp nhận.
Ủy ban nhân dân huyện Bến Cầu đã huy động nhiều lực lượng.
Trong đó có công an, quân đội và các đơn vị chức năng.
Để tổ chức tiếp nhận cũng như đảm bảo chỗ ăn nghỉ cho số lao động trên.
Qua rà soát về nhân thân và lai lịch, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Một trường hợp là đối tượng bị công an Việt Nam truy nã.
Hai trường hợp là nạn nhân của các tổ chức buôn người.
Được biết gần 1.000 trường hợp được tiếp nhận trong 2 ngày qua.
Đa số là các lao động bất hợp pháp.
Bị lực lượng chức năng Campuchia truy quét và bàn giao cho Việt Nam.